Việt Nam nỗ lực cải thiện năng lực cạnh tranh trong ASEAN.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn cùng đến với đất của Phật giáo Myanmar để chiêm ngưỡng Shwezigon, ngôi chùa cổ linh thiêng nhất cố đô Bagan.
Hàn Quốc và Singapore vừa nhất trí tăng cường hơn nữa hợp tác song phương và các nỗ lực chung vì hòa bình trong khu vực.
Hai bên cũng thảo luận việc cải thiện hợp tác thương mại và kinh tế song phương.
Thúc đẩy nỗ lực phi hạt nhân hóa Triều Tiên. Tại cuộc gặp giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về các nội dung trong sáng kiến hòa bình cho bán đảo Triều Tiên, cũng như tương lai của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Nhân dịp này, hai bên cũng tiến hành ký kết nhiều biên bản ghi nhớ hợp tác trong một loạt lĩnh vực như thương mại, môi trường.
Hợp tác giữa các doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng như các công ty khởi nghiệp và ra tuyên bố chung.
Ngày 12 tháng 7, lễ kỷ niệm 15 năm quan hệ đối tác chiến lược ASEAN Trung Quốc đã diễn ra tại trụ sở Ban thư ký ASEAN tại thủ đô Jakarta của Indonesia.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Tổng thư ký ASEAN Lim Chok Hoi cho biết, trải qua 15 năm trở thành quan hệ đối tác chiến lược của nhau.
ASEAN và Trung Quốc đã có mối quan hệ sâu sắc, toàn diện trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, thương mại và văn hóa.
Nhân dịp này, triển lãm ảnh kỷ niệm 15 năm quan hệ đối tác chiến lược ASEAN Trung Quốc đã được tổ chức có chủ đề.
Cuộc sống hài hòa, với mong muốn mối quan hệ này ngày càng bền chặt và phát triển mạnh mẽ trong tương lai.
Triển lãm đã đem đến cho khán giả những hình ảnh chân thực, sinh động về đất nước, con người của Trung Quốc và các quốc gia thành viên ASEAN.
Ngày 8 tháng 7, đại diện 10 quốc gia thành viên ASEAN đã nhóm họp tại Singapore.
Trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh các thành phố thế giới diễn ra từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 7.
Theo thông báo, hội nghị đã thông qua dự thảo khung về mạng lưới thành phố thông minh ở cấp đại diện quốc gia.
Để đệ trình lên hội nghị thượng đỉnh ASEAN lần thứ 33 thông qua vào tháng 11 tới.
Tại hội nghị, các nước cũng chia sẻ kinh nghiệm, tiềm năng cũng như kế hoạch triển khai mạng lưới thành phố thông minh.
Tại mỗi quốc gia cũng như của từng thành phố tham gia.
Qua đó, các thành phố xây dựng những chương trình hành động cụ thể.
Thúc đẩy việc hợp tác các đối tác để triển khai thực hiện những mục tiêu đã đặt ra.
Trong việc phát triển thành phố thông minh hướng đến lợi ích của người dân.
Theo Bộ Y tế Thái Lan, các thành viên đội bóng nhí White Balls sẽ được xuất viện vào ngày 19 tháng 7.
Sau thời gian hồi phục sức khỏe và xét nghiệm cho các kết quả ổn định.
Đội bóng gồm 12 thành viên trong độ tuổi từ 11 đến 16.
Và một huấn luyện viên 25 tuổi đã đi vào hang.
Tham Luổng vào ngày 23 tháng 6 và bị mắc kẹt trong hang ngập nước do mưa lớn suốt hơn 2 tuần.
Ngày 8 tháng 7, một chiến dịch giải cứu thần kỳ đã được tiến hành.
Với sự tham gia của các thợ lặn và các chuyên gia nước ngoài.
Cùng sự giúp đỡ nhiệt tình của các tình nguyện viên.
Sau 3 ngày, các đội cứu hộ đã lần lượt đưa toàn bộ 13 người mắc kẹt ra khỏi hang an toàn.
Và đưa họ tới bệnh viện để chăm sóc sức khỏe đặc biệt.
Đại diện Bộ Y tế Thái Lan cho biết các em và huấn luyện viên của mình.
Đang phục hồi cả về thể chất và tinh thần.
Giới chức Thái Lan và các bác sĩ sẽ chuẩn bị cho các em và gia đình.
Về những điều cần lưu ý khi đón các em trở về nhà.
Trước đó, một quan chức y tế Thái Lan cho biết sau khi được cứu ra khỏi hang,
Hầu hết các cậu bé trong đội bóng đều sụt cân, nhưng thể trạng tốt và không có dấu hiệu bị stress.
Các em chỉ ăn những món ăn nhẹ và phải đeo kính chống nắng.
Vì đã ở trong hang tối hơn 2 tuần qua.
Mặc dù được dự báo.
Sẽ là nền kinh tế lớn thứ tư trên thế giới vào năm hai nghìn.
Song các nước Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Vẫn cần phải nhanh chóng thu hẹp khoảng cách để nâng cao năng lực cạnh tranh trên toàn cầu.
Đó là nhận định của giới chuyên gia theo kết quả khảo sát.
Về năng lực cạnh tranh của các nước Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF.
Theo kết quả này, thì năng lực cạnh tranh Việt Nam xếp sau 4 nước trong khối ASEAN.
Nếu so với các quốc gia trong khu vực.
Dù năng lực cạnh tranh Việt Nam xếp thứ 55 so với toàn cầu.
Như vậy, năng lực kinh tế của Việt Nam hiện vẫn đi sau các nước ASEAN khá nhiều về chỉ số.
Cho dù đã có những cải cách trong thời gian qua.
Và năng lực cạnh tranh. Trước hết là xếp hạng của hai tổ chức Ngân hàng Thế giới và cái Diễn đàn Kinh tế Thế giới thì chúng ta đã có những cái nỗ lực vượt bậc trong việc cải thiện cái vị trí của mình trong cái bảng xếp hạng này.
Những bất cập trong hệ thống pháp luật, chính sách, những thiếu hụt về kinh nghiệm quản lý và kinh doanh.
Cùng những khó khăn vô cùng to lớn từ cuộc khủng hoảng kinh tế thế giới.
Việt Nam đã gia nhập khá thành công vào nền kinh tế khu vực ASEAN nói riêng và thế giới nói chung.
Trong điều kiện cạnh tranh khốc liệt, nâng cao năng lực cạnh tranh sẽ là chìa khóa cho sự hội nhập thành công. Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn cùng đến với đất của Phật giáo Myanmar, nơi có rất nhiều ngôi chùa cổ linh thiêng. Trong số đó phải kể đến Shwezigon, ngôi chùa nổi tiếng với kiến trúc tôn giáo lâu đời và đầy tôn nghiêm của Myanmar. Được biết đến là một trong những di tích lâu đời nhất và ấn tượng nhất của Bagan, chùa Shwezigon thu hút sự chú ý của khách du lịch với lớp mạ vàng khổng lồ. Mời quý vị và các bạn cùng tham quan ngôi chùa cổ này qua clip ngắn sau đây. Theo lịch sử ghi lại, chùa Shwezigon được xây dựng.
Vào hoặc ban đêm khi hàng chục ngọn đèn hoặc nến được thắp lên. Với vẻ đẹp tĩnh lặng, bình yên nhưng vô cùng linh thiêng.
Shwezigon được xem là một ngôi chùa không thể không ghé qua đối với bất cứ du khách nào ghé thăm cố đô Bagan.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.